Vào sáng ngày 7 tháng 3, Công an huyện Lạc Dương cho biết, qua công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Đơn vị đã tìm thấy một du khách bị lạc tại núi Lang Biang thuộc thị trấn Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó vào lúc 19 h 45 phút ngày 6 tháng 3, nhận được tin báo của nhân viên khu du lịch Lang Biang.
Thị trấn Lạc Dương, huyện Lạc Dương có một du khách nước ngoài đi lạc.
Qua ghi nhận, cơ quan công an đã ghi nhận đoàn tham quan khu du lịch Lang Biang đỉnh Radar gồm 16 thành viên.
Quá trình di chuyển, một thành viên trong đoàn đã tách đoàn và đi lạc.
Người đi lạc là ông Song Moon Su, sinh năm 1952, quốc tịch Hàn Quốc.
Ngay sau đó, lực lượng công an phối hợp với đơn vị liên quan tiến hành tìm kiếm du khách theo các lối mòn.
Đến 20 giờ cùng ngày, du khách đã được đưa về trụ sở công an thị trấn Lạc Dương với tình trạng sức khỏe bình thường.
Công an huyện Lạc Dương khuyến nghị các đơn vị tổ chức tham quan.
Du khách không nên tự ý đi vào rừng mà không có sự hướng dẫn của hướng dẫn viên.
Hoặc của cơ quan chức năng để tránh các tai nạn đáng tiếc có thể xảy ra.